trong khi đó tại tây ban nha người hâm mộ gã khổng lồ barcelona đang rất vui khi được biết một thông tin
Khi giải nghệ. Trong khi đó, tại Tây Ban Nha, người hâm mộ gã khổng lồ Barcelona đang rất vui khi được biết một thông tin chân sút một thời của họ là Ronaldinho đã tái hợp với đội bóng trên cương vị đại sứ của câu lạc bộ.
Ban lãnh đạo câu lạc bộ Barcelona mới đây đã xác nhận việc Ronaldinho trở lại làm việc cho đội bóng sau 9 năm xa cách.
Tuy nhiên, lần này huyền thoại người Brazil sẽ không xỏ giày vào sân thi đấu.
Thay vào đó, Ronaldinho sẽ đóng vai trò đại sứ cho gã khổng lồ xứ Catalan.
Thay mặt câu lạc bộ tham dự các sự kiện khi cần.
Đây là phần thưởng hoàn toàn xứng đáng cho Ronaldinho.
Người đã đặt nền móng cho những thành công rực rỡ của đội bóng xứ Catalan.
Đến Nou Camp vào mùa hè năm 2003 và ra đi vào mùa hè 2004.
Trong 5 năm đó, Ronaldinho đã ra sân 207 lần.
Ghi 94 bàn, được xem là thủ lĩnh của Barca vô địch Champions League mùa giải 2005.
2006. Ngoài ra, siêu sao người Brazil còn 2 năm liền đoạt danh hiệu cầu thủ xuất sắc nhất FIFA.
Và đoạt danh hiệu quả bóng vàng.

Sau khi rời Barca, Ronaldinho đầu quân cho AC Milan.
Rồi trở về quê nhà Brazil để chơi bóng trước khi tuyên bố giải nghệ vào năm 2000.
Chia tay với môn thể thao vua, bây giờ sẽ là thời lượng cho những ai yêu thích bộ môn quần vợt.
Bất ngờ đã xảy ra ở vòng 2 giải quần vợt Saint Petersburg.
Khi nhà đương kim Á quân Venus Williams bất ngờ nói lời chia tay giải.
Trận đấu sớm nhất của vòng 2 giải quần vợt Saint Petersburg.
Diễn ra trong ngày hôm qua.
Là cuộc đầu giữa Andrea Petkovic.
Và dấu số 6 của giải người Italia Roberta Vinci.
Với sự vượt trội của mình.
Roberta Vinci đã không gặp quá nhiều khó khăn để khuất phục đối thủ.
Sau hai set đấu với các tỷ số lần lượt là 6-4 và 6-4.
Tay vợt người Italia đã khiến Petkovic phải gắp vợt.
Đối thủ tiếp theo của cô sẽ là Mladenovic.
Người đã xuất sắc đánh bại nhà đương kim Á quân Úc mở rộng 2010.
Venus Williams với tỷ số 2-0.
Đây có thể coi là một bất ngờ của giải.
Bởi có chị nhà.
Williams đang có phong độ rất tốt trong khoảng thời gian gần đây.
Cùng có được tấm vé vào vòng sau.
Hạt giống số 5 của giải đã có chiến thắng.
Trước Alize Cornet.
Ở vòng tiếp theo.
Vesnina sẽ phải đối mặt với một thử thách thực sự.
Đó chính là giống số 2 của giải.
Sau đây ít giờ, Novak Djokovic sẽ cùng với đội tuyển Serbia.
Bước vào vòng 1 giải quần vợt đồng đội Davis Cup 2000.
Đối thủ của họ sẽ là đội tuyển Nga.
Trước lượt trận này, tay vợt số 2 thế giới.
Đang tỏ ra rất quyết tâm mang về chiến thắng cho đội chủ nhà.
Tại giải Grand Slam đầu tiên trong năm 2015.
Vừa kết thúc ở Melbourne.
Đó là Úc mở rộng.
Novak Djokovic đã bị phế ngôi vương.
Khi thất bại đầy bất ngờ.
Ngay ở vòng 2 trước Denis Istomin.
Không lâu sau trận thua đó.
Nole đã quyết định trở lại thi đấu cho đội tuyển Serbia.
Trong trận đấu ở vòng 1 Davis Cup.
Gặp đội tuyển Nga.
Đáng chú ý.
Tay vợt số 2 thế giới sẽ là người duy nhất.
Trong top 14 tay vợt dẫn đầu trên bảng xếp hạng ATP hiện nay.
Góp mặt trong màu áo đội tuyển quốc gia.
Dự vòng 1 Davis Cup sắp tới.
Sau khi bị loại ở Úc mở rộng.
Tôi đã có nhiều thời gian để tập luyện.
Chuẩn bị cho vòng 1 Davis Cup.
Tôi rất vui khi được tập luyện cùng với các đồng đội ở đội tuyển.
Tất cả đang rất tự tin.
Và đều hướng tới chiến thắng ở vòng đấu này.
Djokovic sẽ đánh trận đánh đơn thứ hai.
Gặp đối thủ Medvedev.
Trước đó, Victor Troicki.
Sẽ đối đầu với Khachanov.
Ở trận đánh đơn đầu tiên.
Trận đánh đôi là màn đọ sức của cặp đôi.
Zimozic và Troiki của Serbia.
Với bộ đôi Kravchuk và Kuznetsov của Nga.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin.
Chương trình thể thao tối ngày hôm nay của chúng tôi.
Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.
Trong những chương trình tiếp theo.